Ngày hôm nay thì Công an tỉnh An Giang đã ban hành kế hoạch tăng cường 92 cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị công an cấp tỉnh.
Cho công an 22 xã thị trấn thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian bắt đầu từ ngày 3 tháng 4 đến khi có quyết định kết thúc của Ban Giám đốc Công an tỉnh. Nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ được tăng cường là hỗ trợ thực.
ngày hôm nay công an tỉnh an giang đã ban hành kế hoạch tăng cường chín mươi hai cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị công an cấp tỉnh

Và ý chí quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19 cho toàn Đảng, toàn dân ta.
Và để hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, lực lượng Công an Nhân dân đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp chống dịch.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc một cách thần tốc.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà và đặc biệt là rà từng người, nắm chắc nhân hộ khẩu.
Liên tục nhắc nhở đối với từng cơ sở phục vụ nhu yếu phẩm còn kinh doanh.
Đây là những công việc thường xuyên.
Từ đầu mùa dịch đến nay của lực lượng công an phường Trúc Bạch.
Đảng lãnh đạo toàn diện lực lượng công an về mọi mặt.
Khi mà có dịch Covid thì lực lượng công an cũng tập trung cái công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Sau khi có lời hiệu triệu của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Về công tác phòng chống dịch, lực lượng công an cũng thấm nhuần.
Tư tưởng chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư và cũng đẩy mạnh quyết liệt hơn nữa.
Về công tác phòng chống dịch.
Lời hiệu triệu này đã ủng hộ đối với tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Để cho chúng tôi cố gắng hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Khu cách ly tập trung tại trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội.
Tại đây có tới hơn 700 người thuộc diện cách ly.
Từ vòng ngoài, lực lượng công an nhân dân luôn ứng trực.
24 trên 24 giờ, đảm bảo mọi yếu tố an toàn, nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Ở thời điểm cả nước đang ráo riết thực hiện phòng chống dịch bằng mọi biện pháp.
Thì với lực lượng công an, việc đảm bảo sức khỏe nhân dân cũng được đưa lên hàng đầu.
Lực lượng công an toàn quốc nói chung đã xác định cái tư tưởng là xác định.
Sức khỏe của nhân dân là hàng đầu.
Và đặc biệt là tại khu vực cách ly thì lực lượng công an nhân dân.
Khi tiến hành đảm bảo an ninh trật tự ở đây thì cũng.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, ứng trực rồi đảm bảo an ninh trật tự.
Tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự để cái người cách ly là không trốn ra ngoài.
Hoặc là có những cái hiện tượng là phức tạp trong quá trình tiến hành cách ly.
Sau cái lời hiệu triệu của đồng chí Tổng Bí thư thì.
Lực lượng Công an Nhân dân thì được như tiếp thêm những cái sức mạnh.
Để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ chính trị mà đơn vị giao cho.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trong quá trình tiến hành cách ly tại khu vực cách ly.
Ngay trong ngày 31 tháng 3.
Sau khi Tổng Bí thư, Chủ tịch nước phát lời kêu gọi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ra công điện số 02.
Chỉ đạo việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Công điện chỉ rõ, đây là nhiệm vụ rất quan trọng và hết sức cấp bách, cần thực hiện ngay.
Nhằm hạn chế tốc độ lây lan dịch COVID-19 gây nguy hiểm cho toàn xã hội.
Yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương khẩn trương.
Quyết liệt thực hiện các mặt công tác trong công điện.
Quyết tâm đẩy lùi và chiến thắng dịch COVID-19.
Sau lời kêu gọi của đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thì tại mệnh lệnh số 02 của đồng chí Bộ trưởng.
Trong cái đặt vấn đề đầu tiên của mệnh lệnh này.
Đấy là lời kêu gọi.
Lời hiệu triệu của chính đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Đối với lại công an các đơn vị địa phương.
Đối với cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Đó là đồng sức, đồng lòng.
Bỏ lại mọi những niềm riêng của cuộc sống cá nhân.
Để tập trung, chung tay, dốc sức.
Vượt qua gian khổ, vượt qua gian khó.
Vượt qua mọi.
Quản ngại để chúng ta tổ chức thành công.
Cái việc mà chỉ thị số 16 của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Đã giao cho lực lượng Công an Nhân dân.
Đó là đích đến là hạnh phúc của đồng bào.
Hạnh phúc của dân tộc trong cái niềm vui chiến thắng chống dịch Covid-19.
Cuộc chiến với giặc Covid-19 còn tiếp tục.
Chúng ta đã chuẩn bị những phương án xấu nhất.
Nhưng lực lượng công an nhân dân luôn nêu cao vai trò chống dịch.
Bên cạnh đó còn sẵn sàng làm công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Như lời hiệu triệu của Tổng Bí thư đã nói.
Toàn thể dân tộc Việt Nam ta hãy cùng chung sức, đồng lòng.
Vượt qua mọi khó khăn, thách thức để chiến thắng đại dịch COVID.
Thưa quý vị, khi dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp thì trên không gian mạng.
Cũng đồng thời xuất hiện nhiều tin giả, tin thất thiệt về chủ đề này.
Những thông tin với nội dung sai sự thật đã gây hoang mang dư luận trong quần chúng nhân dân.
Và trước thực trạng đó, Công an tỉnh Nghệ An đã vào cuộc điều tra, xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Tính từ khi dịch COVID-19 xuất hiện, Công an Nghệ An đã triệu tập xử phạt 51 đối tượng.
Tung tin giả, tin thất thiệt liên quan đến dịch bệnh trên mạng xã hội.
Tổng số tiền phạt gần 600 triệu đồng. Không chỉ xử phạt người đăng tin chia sẻ.
Mà những đối tượng bình luận theo những thông tin thất thiệt đó cũng sẽ bị xử lý.
Từ ngày 15 tháng 4 tới đây, Nghị định 15 của Chính phủ sẽ có hiệu lực thay thế Nghị định 175.
Chế tài xử phạt áp dụng đối với những hành vi vi phạm của người.
Dùng mạng xã hội sẽ tăng lên, thậm chí là xử lý hình sự.
Vì thế kiểm chứng nguồn thông tin, like hay chia sẻ.
Bình luận có trách nhiệm là việc mỗi người dùng mạng xã hội cần phải nhận thức đầy đủ.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự. Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Phượng.
Sinh năm 1967, trú tại phường Mỹ Bình.
Phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để điều tra về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2018, Nguyễn Thị Kim Phượng tham gia tổ chức chính phủ.
Quốc gia Việt Nam lâm thời theo sự chỉ đạo của một số đối tượng phản động trong tổ chức ở nước.
Ngoài. Phượng đã rủ dê câu móc được một số người tham gia vào tổ chức, đồng thời tiến hành trưng.
Cầu dân ý được 159 người để bầu cho Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ ba Việt Nam Cộng Hòa.
Căn cứ kết quả điều tra.
Vào ngày 23 tháng 3 năm 2020, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành bắt.
Giữ Nguyễn Thị Kim Phượng. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phượng, lực lượng công an thu giữ 5 lá cờ.
Ba sọc cùng với nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.
Một đường dây ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch mỗi tháng trên 3 tỷ đồng và phần.
Lớn các đối tượng là phụ nữ vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa thành công.
Đường dây ghi số đề này do Trần Thị Thu An, 52 tuổi, trú tại phường Tân Tiến.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu. Tham gia đường dây này còn có 12 đối tượng khác.
Và chủ yếu là phụ nữ. Trước đó vào chiều tối ngày 31 tháng 3, đội cảnh sát hình sự công an thành phố.
Buôn Ma Thuột đồng loạt đột kích bắt quả tang 4 tụ điểm đang có hành vi ghi số đề cho khách.
Tại các điểm này, lực lượng công an thu giữ nhiều tờ phơi ghi số đề, máy tính, điện thoại.
Gần 50 triệu đồng tiền mặt và các tài liệu có liên quan. Mỗi ngày đường dây này ghi nhận số đề.
Cho các con bạc với số tiền trên 100 triệu đồng. Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Đường dây số đề này hoạt động từ đầu tháng 2 năm 2020 với tổng số tiền giao dịch mỗi tháng trên.
Tỷ đồng. Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự 7 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ.
Chức đánh bạc. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đang điều tra vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc phát hiện vào ngày 2 tháng 1 năm 2020 tại xã.
Hiệp Lực, huyện Ninh Giang của tỉnh Hải Dương. Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công.
An tỉnh Hải Dương đang tạm giữ tang vật liên quan trong vụ án gồm: thứ nhất, số tiền là 980 triệu.
Đồng thu được trong xe ô tô mang nhãn hiệu Mazda loại CX-5 màu sơn nâu, biển kiểm soát 15A 36835.
Số khung RN2KE 5346 HC 059.
Số máy BI 208 55135. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đề nghị ai là chủ sở.
Hữu hoặc người quản lý hợp pháp tang vật trên liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Hải Dương theo địa chỉ khu 11, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương. Số điện.
Thoại 0978 473 511 gặp đồng chí Phạm Thanh Tùng, điều tra viên thụ lý vụ án để giải quyết trong.
Giờ hành chính. Khi đi, mang theo giấy tờ chứng minh quyền sở hữu hợp pháp.
Trong thời gian 30 ngày kể từ ngày đăng thông báo, nếu như không ai đến để liên hệ giải quyết.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo bản tin, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hải dương sẽ xử lý theo quy định của pháp luật

Cùng với tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng Hoàng Văn Cương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Thắng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Nông Thị Niên, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Tiến, xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Triệu Văn Đức, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Eng, xã Vũ Loan, huyện Na Rì, tỉnh Bắc Cạn, cao 1m50 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thời lượng dành cho bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.